Như chúng tôi đã có phản ánh liên quan đến vụ việc chạy mua hồ sơ bệnh án tâm thần mà Công an thành phố Hà Nội đã phát hiện ra mới đây.
Có thể thấy rằng quy trình lập hồ sơ bệnh án vẫn còn có những lỗ hổng.
Sau khi vụ việc xảy ra thì các bệnh viện tâm thần đều đã giả soát lại công tác quản lý hồ sơ.
Thế nhưng về lâu dài thì siết chặt lại quy trình là điều vô cùng cần thiết.
Chỉ với 85 triệu đồng, một đối tượng giang hồ đã có thể dễ dàng cầm trong tay hồ sơ bệnh án tâm thần.
Và coi đó như tấm chắn bảo vệ khi phải đối diện với pháp luật.
Thực tế, không phải cứ có hồ sơ, bệnh án chẩn đoán tâm thần là được miễn hay giảm trách nhiệm hình sự.
Mà phải phụ thuộc vào giám định của Viện Pháp y Tâm thần xem đối tượng mắc tâm thần hay không.
Kết luận của cơ quan điều tra về giảm hay miễn trách nhiệm hình sự phụ thuộc khi người gây án đang ở trạng thái có bị bệnh chi phối hay không.
Thế nhưng theo nhận định của bác sĩ Ngô Văn Vinh, Viện trưởng Viện Giám định Pháp y Tâm thần Trung ương cho rằng.
Hồ sơ bệnh án tâm thần vẫn có vai trò quan trọng để cơ quan tư pháp làm căn cứ.
Và những hồ sơ bệnh án nếu là giả sẽ gây rất nhiều khó khăn cho cả cơ quan tố tụng và tổ chức giám định. Cái hồ sơ bệnh án ban đầu thì nó có cái vai trò quan trọng ở trong hai cái giai đoạn mà trong quá trình thực hiện giám định. Giai đoạn thứ nhất.
Là giai đoạn trước khi thực hiện giám định thì cái bệnh án nó là căn cứ để cho cơ quan tiến hành tố tụng, làm cơ sở để đưa ra cái quyết định trưng cầu giám định.
Và trong quá trình thực hiện giám định để kết thúc giám định thì cái hồ sơ bệnh án nó cũng là cái tài liệu quan trọng để làm căn cứ cùng với các tài liệu khác trong cái hồ sơ trưng cầu giám định để các giám định viên đưa ra kết luận giám định của mình.
Cần phải rà soát và xem xét những cái vụ việc tương tự xảy ra. Tôi cũng thấy rằng là ở các tỉnh thì còn rất nhiều các vụ việc như thế.
Cũng tương tự như Hà Nội, nhiều đối tượng giang hồ lừa đảo chiếm đoạt tiền rất lớn, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Nhưng mà khi đưa ra xét xử thì rất gây rất khó khăn cho hoạt động tư pháp là có những cái giấy về tâm thần.
Cũng theo tiến sĩ Ngô Văn Vinh, mặc dù chưa có thống kê chính xác, nhưng phải thừa nhận rằng có nhiều trường hợp khi giám định pháp y tâm thần cho thấy kết quả bệnh không giống với hồ sơ bệnh án tâm thần ban đầu của đối tượng, thậm chí là không có bệnh.
Có lẽ đã đến lúc phải rà soát và siết chặt hơn nữa trong quy trình thành lập hồ sơ bệnh án tâm thần. Các cái cơ sở mà quản lý và điều trị bệnh nhân tâm thần đấy thì phải thực hiện nghiêm.
Túc theo cái luật khám chữa bệnh là cái số 1. Cái thứ hai, nó phải thực hiện nghiêm túc cái quy chế bệnh viện của Bộ Y tế mà ban hành năm 1997. Trong đó thì phải đặc biệt lưu ý đến bốn cái quy chế, nếu làm chặt được bốn quy chế này thì sẽ tốt. Thứ nhất là quy chế ra vào viện, nó giống như nãy mình nói đấy.
Cái quy chế thứ hai là quy chế hồ sơ bệnh án.
Quy chế thứ ba là phải quy chế khám bệnh, kê đơn, cấp thuốc.
Và quy chế thứ tư là quy chế hội chẩn.
Vụ việc Công an thành phố Hà Nội phát hiện 78 hồ sơ tâm thần giả cũng là hồi chuông cảnh báo tới việc quản lý giám sát đối với ngành tâm thần nói chung.
Khắc phục những lỗ hổng quy trình, nhưng trên cả vẫn là cần khắc phục được kẽ hở nằm ở phía con người.
mới hy vọng sẽ có thể giúp đỡ các người
Sẽ không còn vụ việc đáng tiếc nào như vừa qua xảy ra.